Thưa quý vị, mưa rông sẽ tiếp tục xảy ra trên diện rộng ở nhiều khu vực trên cả nước.
Trong đó thì khu vực Bắc Bộ cảnh báo có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 50 tám mươi mm, có nơi mưa to trên 150 mm.
Vâng ạ, mưa lớn có nguy cơ gây ra lũ quét sạt lở ở các sườn đồi núi và khe sông suối.
Trong cơn rông thì cần phải đề phòng các hiện tượng sấm sét và gió giật mạnh đi kèm.
Và xuống đến khu vực Trung Bộ ngày hôm nay thì mưa cũng chủ yếu xảy ra vào chiều tối.
Còn ban ngày ở khu vực này thì vẫn có nắng.
Nhiệt độ cao nhất từ Đà Nẵng cho xuống đến Phan Thiết sẽ giao động trong khoảng từ 27 cho tới 32 độ C.
Ở khu vực Nam Bộ thì dự báo là mưa cũng sẽ tiếp tục xảy ra vào buổi chiều.
Ban ngày thì trời sẽ oi nóng, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 30 đến 34 độ C.
Đó là một vài lưu ý về tình hình thời tiết và nhiệt độ chi tiết cho các tỉnh thành trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị ở phần cuối của chương trình.
Còn ngay bây giờ, mời quý vị theo dõi những tin tức được cập nhật của An ninh ngày mới.